Thưa quý vị, mặc dù các phương tiện truyền thông liên tục đăng tải thông tin.
Các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác.
Với các vụ việc giả danh công an để lừa đảo.
Tuy nhiên thì nhiều người vẫn mất cảnh giác và bị sập bẫy lừa đảo.
Lực lượng công an và ngân hàng đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn nhiều người dân.
Gửi hàng tỷ đồng cho đối tượng lừa đảo.
Ghi nhận ngay sau đây tại Quảng Ngãi.
Cuối tháng 2 vừa qua, bà Trần Thị Lan ở thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhận được một cuộc điện thoại của một người tự xưng là cán bộ công an.
Và thông báo bà có liên quan đến một vụ án ma túy.
Đối tượng đã uy hiếp bà Lan mua số điện thoại mới, tạo tài khoản ngân hàng mới.
Và làm theo yêu cầu chuyển hết số tiền vào tài khoản ngân hàng này.
Người phụ nữ trên đã đến ngân hàng Việt Á Đức Phổ để rút trên 1 tỷ đồng.
Gửi vào tài khoản mới thì nhân viên ngân hàng nghi vấn và ngăn chặn kịp thời.
Trong quá trình giao dịch với khách hàng thì cán bộ nhân viên của Ngân hàng Việt Á Đức Phổ.
Đã phát hiện ra và nắm bắt được những cái trường hợp mà khách hàng bị lừa đảo.
Bị khống chế để chúng bắt buộc khách hàng chuyển những cái món tiền lớn.
Công an thị xã Đức Phổ và phòng giao dịch Ngân hàng Việt Á Đức Phổ tỉnh Quảng Ngãi.
Đã ngăn chặn đồng thời và giải thích cho người phụ nữ trên về các thủ đoạn lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Trước đó, Công an thị xã Đức Phổ và Ngân hàng Việt Á Đức Phổ tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn.

Chế đưa liên lạc để rồi bây giờ nó làm những cái này cái kia cái nọ, phải chuyển cho nó 1 tỷ 2 tỷ. Nó làm cho coi như không liên lạc gì tới gia đình mà gia đình cũng không liên lạc.
Thủ đoạn của những đối tượng này là thường cho nạn nhân biết hiện đang thụ lý vụ án.
Về hình sự hoặc ma túy.
Các đối tượng hăm dọa và yêu cầu nạn nhân tạm thời chuyển ngay tất cả số tiền.
Đang có trong các tài khoản ngân hàng vào một tài khoản khác để cơ quan công an.
Thẩm tra xác minh, đồng thời đe dọa nạn nhân nếu không thực hiện sẽ bị bắt giữ xử lý.
Nếu xác định không liên quan sẽ chuyển tiền trả lại.
Cơ quan điều tra, viện kiểm sát, tòa án thì đó là các cơ quan này không bao giờ.
Làm việc riêng, chỉ làm việc qua điện thoại và nếu có thì cần mời làm việc trực tiếp.
Và các cơ quan cũng không yêu cầu người dân là phải chuyển tiền đến bất kỳ cái tài khoản nào hết. Nếu mà không có.
Giả danh là cơ quan công an đến thì cứ liên hệ đến cơ quan công an gần nhất để được biết thêm chi tiết. Cơ quan công an khuyến cáo tới tổ chức, cá nhân doanh nghiệp cần đề cao cảnh giác.
Khi nhận được các cuộc gọi điện thoại từ người lạ, tự xưng là cán bộ của các cơ quan nhà nước.
Để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại thì cần phải bình tĩnh.
Nhanh chóng liên hệ với người thân bạn bè để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.